Thưa quý vị, Hội nghị Văn hóa Toàn quốc năm 2021 đã đề ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm phát triển văn hóa văn nghệ.
Giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2026, tầm nhìn đến năm 2045 dưới ánh sáng nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Trong đó một nhiệm vụ hết sức quan trọng đó là bảo vệ và phát huy giá trị di sản.
Để từ đó thì các di sản kết nối con người tới quá khứ, hiện tại và tương lai.
Góp phần giúp chúng ta hun đúc cốt cách, hồn cốt dân tộc.
Từ năm 2016, khi tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt được vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại, thì việc gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa của di sản càng được đẩy mạnh.
Qua đó, vai trò của các đồng thầy, thủ nhang và những người giữ quyền sở hữu cơ sở vật chất của di tích tín ngưỡng.
Được đẩy mạnh, cho dù họ không phải là viên chức nhà nước ăn lương ngân sách.
Đền Chợ Củi, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia vào năm 1993.
Trải qua những năm tháng chiến tranh và thăng trầm của lịch sử, dân làng cùng gia tộc 8 thế hệ Nguyễn Sĩ.
Đã giao lại cho đồng thủ nhang hiện nay là hai anh em, ông Nguyễn Sĩ Quý và ông Nguyễn Sĩ Hóa.
Đứng ra bảo vệ tu sửa, tôn tạo và chăm lo việc hương khói cho ngôi đền.
Và đến nay đã trở thành địa điểm đến văn hóa tâm linh được nhiều người biết đến.
Đến năm 1700, khoảng 1700 là cụ Nguyễn Văn Tửu là đứng ra là thủ nhang hồi ấy, là cụ kêu gọi là góp hồi là tiền chính thôi để xây lên ba tòa, lấy tên là Thánh Mẫu Linh Từ. Kể từ khi tín ngưỡng thờ.
Tam phủ của người Việt được vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Vai trò của các thủ nhang, những người được nhân dân tín nhiệm và giữ quyền sở hữu cơ sở vật chất của di tích thờ mẫu.
Ngày càng được khẳng định. Mỗi một tín ngưỡng thì nó.
và nhiệm vụ quyền hạn của thủ nhang lại chưa được quy định rõ ràng

nguyễn sĩ quý huyện nghi xuân tỉnh hà tĩnh
Trong quản lý di sản di tích. Mong muốn rằng là cái vị trí thủ nhang ở các cái đền, các cái phủ, các cái thiết chế tâm linh ấy,
Sẽ là những cái vị trí mà có cái sự am hiểu đối với lịch sử, đối với lại văn hóa, đối với lại pháp luật.
Từ đó thì có được những các cái hành xử nó phù hợp với lại lịch sử, phù hợp với lại pháp luật, phù hợp với lại văn hóa.
Và tránh được những các cái tranh cãi không cần thiết ở các cái thiết chế tâm linh này.
Để cho các cái thiết chế tâm linh đóng một cái vai trò quan trọng hơn nữa.
Trong cái sinh hoạt tín ngưỡng.
Ở các địa phương cũng như là tín ngưỡng của cả nước.
Trong công tác bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa.
Luôn cần có sự chung tay của các thủ nhang cùng với chính quyền.
Trong việc xây dựng, tu bổ, tôn tạo và quản lý di tích.
Mặc dù họ không phải viên chức nhà nước.
Nhờ đó các giá trị văn hóa truyền thống đã được gìn giữ và trao truyền cho các thế hệ sau.